Dịch COVID-19 đã xuất hiện tại 87 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Khiến cho hơn 96 người nhiễm và gần 3.400 người tử vong.
Thế giới đang lo ngại trước những diễn biến xấu tại các tâm dịch khác như là tại Hàn Quốc.
Italy và Iran. Và giới chức y tế Anh cũng vừa xác nhận đã phát hiện ca COVID-19 tử vong đầu tiên ở nước này.
Hàn Quốc, điểm dịch lớn thứ hai trên thế giới sau Trung Quốc, ngày 5 tháng 3 có thêm 5 ca tử vong và